Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, từ ngày 7 đến ngày 9 tháng
Mưa rông lốc sét đã gây ra nhiều thiệt hại về người và tài sản tại 10 tỉnh là Hà Giang.
Lào Cai, Cao Bằng, Sơn La, Yên Bái, Thái Nguyên, Bắc Cạn, Hòa Bình, Phú Thọ và Nghệ An.
Thiên tai đã khiến một người chết tại tỉnh Phú Thọ do rông lốc gây lật thuyền.
Sáu người bị thương tại các tỉnh Yên Bái, Thái Nguyên, Bắc Kạn và Phú Thọ.
Nhà bị sập, hơn 1.700 hecta lúa và hoa màu bị gãy đổ, 48 hecta cây ăn quả.
Và trên 900 hectare cây công nghiệp bị gãy đổ, hơn 3.600 gia cầm bị chết, 3,6 tấn cá bị thiệt hại.
Một trụ sở Ủy ban nhân dân xã và 83 trường học bị tốc mái. Tổng thiệt hại kinh tế ước tính 83,5 tỷ đồng.
Đặc biệt tại Quảng Nam, 11 người đi câu cá bị lật thuyền do sóng lớn tại khu vực Cửa Đại.
Hiện 6 người đã được cứu sống, 3 người đã tìm thấy thi thể và 2 người còn đang mất tích.